Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, các tỉnh Bắc Bộ ngày cuối tuần chìm trong sương mù.
Có nơi kèm theo mưa nhỏ, mưa phùn về đêm và sáng sớm.
Trời vẫn rét căm căm, có nơi dưới 7 độ C. Hà Nội nhiều mây, độ ẩm tăng cao, có lúc hửng nắng nhẹ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khối không khí lạnh gây rét đậm rét hại trên diện rộng.
Kéo dài gần một tuần ở Bắc Bộ bắt đầu suy yếu dần.
Thay vào đó, gió đông nam hoạt động mạnh lên, thổi ẩm từ biển vào nên từ hôm nay 14 tháng 1 tới vài ngày nữa.
Các tỉnh Bắc Bộ sẽ xuất hiện nhiều sương mù vào buổi sáng sớm với lượng ngày càng tăng, độ ẩm không khí trong khoảng 60.
Về đêm và sáng sớm còn có thể có mưa nhỏ, mưa phùn tại nhiều khu vực.
Đến trưa sương tan dần nhưng mây dày nên trời vẫn âm u.
Do vậy, dù rét đậm rét hại có xu hướng yếu dần nhưng cảm giác rét buốt, lạnh cóng tay chân.
Vẫn không suy giảm.
Ban đêm toàn vùng rét 10 đến 14 độ C, riêng vùng núi cao rét dưới 7 độ C.
Mưa rét kéo dài khiến người trồng hoa Tết lo lắng vì gặp khó khăn trong việc chăm sóc, điều chỉnh mùa vụ cho hoa nở đúng dịp.
Thời tiết lạnh, mưa nhiều có thể khiến những cây non tới giai đoạn hoa làm nụ bị ảnh hưởng, khả năng hoa Tết sẽ nở chậm.